Nhân chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới đặt lãng hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở thủ đô Moscow.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, phu nhân cùng toàn thể đại biểu tham dự buổi lễ dâng hoa đã đặt những bông hoa tươi thắm trước tượng đài Hồ Chí Minh.
Thủ tướng, phu nhân và các đại biểu đã dành một phút tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh đạo lỗi lạc của Đảng Cộng sản Việt Nam và phong trào Cộng sản thế giới.
Anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Kết thúc buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các đại biểu và bạn bè Nga đã cùng thăm lại tới cây lưu niệm mà đồng chí đã trồng trong khuôn viên khu quảng trường Hồ Chí Minh vào năm 2016.
Tiếp tục chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, cũng trong sáng ngày 22 tháng 5 theo giờ địa phương.
Tại thủ đô Moscow, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến dự và phát biểu tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Liên bang Nga.